Hôm nay kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 sẽ bế mạc. Trước đó, các đại biểu Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nhiều dự án luật quan trọng.
Cụ thể, trong thời gian làm việc đầu giờ sáng, các đại biểu Quốc hội biểu quyết thông qua luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của 37 luật có liên quan đến quy hoạch.
Và biểu quyết thông qua luật Công an Nhân dân sửa đổi, sau đó Quốc hội tiến hành phiên bế mạc.
Trong phiên bế mạc được phát thanh truyền hình trực tiếp, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết kỳ họp thứ 6, Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bế mạc kỳ họp.
Theo dự kiến, trong phiên làm việc sáng nay, nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Tổng thống Ram Nath Kovind và đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa Ấn Độ sẽ dự thính và phát biểu ý kiến trước Quốc hội.